Quốc hội Phần Lan vừa thông qua dự luật cho phép đặt rào chắn trên biên giới của nước này với Nga.
và đóng cửa đường biên giới dài 1.300 km đối với những người xin tị nạn trong các trường hợp đặc biệt.
Động thái diễn ra giữa lúc xuất hiện nhiều lo ngại rằng Moscow sẽ đáp trả kế hoạch của Helsinki.
Gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Dự luật trên được thông qua với đa số phiếu ủng hộ bất chấp tranh cãi liên quan đến các quy định tị nạn của Liên minh châu Âu.
Dự luật cũng cho phép chính phủ xây dựng các hàng rào hoặc công trình ngăn chặn hoạt động đi lại khác gần biên giới Phần Lan.
Đồng thời chuyển hướng tất cả các đơn xin tị nạn sang một số cửa khẩu khác, chẳng hạn như là sân bay.